Liên quan đến sự việc một chủ doanh nghiệp bỏ đi bất thường là công ty trách nhiệm hữu hạn Kaiyang Việt Nam tại thành phố Hải Phòng.
Khiến cho 2.200 lao động có nguy cơ mất việc làm.
Ubnd tp Hải Phòng đã khẩn trương chỉ đạo các sở ngành đơn vị có liên quan.
Bảo đảm quyền lợi, chế độ tốt nhất và duy trì việc làm cho người lao động.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang có trụ sở tại số 196 Hoàng Quốc Việt, phường Ngọc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Là doanh nghiệp 100% vốn đầu tư của Đài Loan, chuyên sản xuất giày da xuất khẩu.
Hiện công ty quản lý sử dụng 2.200 lao động, gần 200 nhân viên văn phòng.
Theo báo cáo của lãnh đạo quận Kiến An, từ ngày 11 tháng 8 đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Tổng giám đốc công ty ông Hoàng Trang Tre và 17 cán bộ nhân viên kỹ thuật người Đài Loan, Trung Quốc.
Đang làm việc tại công ty đã bỏ đi khỏi công ty không rõ lý do.
Hiện công ty nợ tiền bảo hiểm của công nhân, nợ tiền công đoàn, chưa thanh toán tiền lương tháng 7 năm hai nghìn hai mươi.

Đồng thời, thành phố Hải Phòng chỉ đạo Ủy ban nhân dân quận Kiến An khẩn trương phối hợp với các sở ngành liên quan.
Tiếp tục nắm bắt tình hình, phối hợp với phía công ty Cai Giang Việt Nam để có phương hướng giải quyết, chế độ cho người lao động.
Giao Bảo hiểm xã hội thành phố giải quyết ngay những chế độ ốm đau, thai sản cho công nhân trong thời gian nghỉ việc.